Với hành vi làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người, Nguyễn Phước Hậu, sinh năm 1990, ở tại xã Vĩnh Tường, huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Nguyễn Phước Hậu cùng Nguyễn Thị Thu Hương, sinh năm 1973, chú thành phố Hồ Chí Minh đã bàn bạc thống nhất.
Mượn xe tải có đăng ký luồng xanh biển kiểm soát 95C 04665 của người bà con với Hương ở tỉnh Hậu Giang để Hậu chở rau củ lên thành phố Hồ Chí Minh bán.
Khi đến ấp Phú Khởi, xã Thạnh Hòa, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang, địa phương yêu cầu khai báo y tế thì cả hai đã khai báo gian dối về lịch trình di chuyển.
Cụ thể không khai đến thành phố Hồ Chí Minh, khi nhân viên y tế giải thích phải đi cách ly tập trung thì Hương và Hậu từ chối và cam kết rời địa phương sẽ quay trở về thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng sau đó hai đối tượng quay về nhà ở huyện Châu Thành A và tiếp xúc với nhiều người.
Tại đây qua xét nghiệm, cả hai lần Hương đều dương tính với SARS-CoV-2 nên đưa đi cách ly tập trung, còn Nguyễn Phước Hậu thì âm tính.
Trong số những người tiếp xúc gần với Hương đến nay có một trường hợp dương tính SARS-CoV-2.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Châu Thành A cũng thực hiện lệnh bắt tạm giam Nguyễn Thị Thu Hương về hành vi làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người. Còn tại tỉnh Đồng Nai, Công an phường Long Bình.